Các nhà khoa học cảnh báo virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 có thể tiêu diệt tế bào miễn dịch mạnh nhất của cơ thể con người, tương tự như virus HIV.
Các chuyên gia thuộc Đại học Phúc Đán Trung Quốc và nhà khoa học tại Trung tâm Huyết học New York của Mỹ đã thử nghiệm cấy SARS-CoV-2 vào tế bào lympho T được nuôi trong phòng thí nghiệm.
Tế bào lympho T là một phần của hệ miễn dịch tự nhiên, đóng vai trò trung tâm trong việc xác định và loại bỏ virus xâm nhập cơ thể con người.
Các chuyên gia phát hiện gen của SARS-CoV-2 xâm nhập tế bào T, vô hiệu hóa chức năng bảo vệ con người. Nhưng giữa hai loại virus có sự khác biệt lớn.
HIV có thể tấn công tế bào T, tạo ra nhiều bản sao hơn để lây nhiễm những tế bào khác, nhưng SARS-CoV-2 sau khi xâm nhập tế bào T, virus và tế bào có thể sẽ chết cùng nhau.
Hiện vẫn chưa rõ cơ chế SARS-CoV-2 tương tác với các tế bào T trong cơ thể bệnh nhân COVID-19 và cần có thêm nghiên cứu để làm sáng tỏ vấn đề này.